các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thiếu các cơ chế quản lý. Báo An ninh Thủ đô có bài phân tích về vấn đề này. Theo các chuyên gia về thuế, để thu thuế người nổi tiếng livestream bán hàng, cần phải xác định nội dung livestream có mang lại lợi nhuận cho cá nhân này hay không.
Việc làm này bị xem là sẽ gây khó cho cơ quan thuế do nhiều hợp đồng quảng cáo chỉ là các giao kèo miệng giữa các bên liên quan.
Bên cạnh đó, nhiều người nổi tiếng có số lượng lớn các hợp đồng quảng cáo qua Facebook.
Tuy nhiên thì việc giám sát kê khai các khoản thu này lại chưa được thực hiện đầy đủ và vẫn phải trông đợi vào chính sự tự giác của các cá nhân có nghĩa vụ đóng thuế.
cuối năm được xem là thời gian của các nhà hàng
Điểm mà các đơn vị bán hàng đẩy mạnh khuyến mãi để kích cầu bất động sản.
Thế nhưng theo báo Kinh tế và Đô thị, thị trường căn hộ chung cư năm nay lại đang có những dấu hiệu hụt hơi do tranh chấp giữa người dân và các chủ đầu tư.
Theo báo này, tình trạng tranh chấp giữa người dân và chủ đầu tư đang diễn ra căng thẳng tại nhiều chung cư trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong đó có nhiều nguyên nhân, từ chậm tiến độ, chậm bàn giao quỹ bảo trì, tranh chấp diện tích chung, riêng cho tới những cam kết về dịch vụ.
Các chuyên gia trong lĩnh vực bất động sản thì cho rằng bức tranh kiện tụng trải dài suốt năm 2017 đang khiến cho căn hộ chung cư mất điểm trong mắt người mua nhà.
Và điều này có thể khiến cho thị trường này tiếp tục hụt hơi trong thời gian tới.

Sáng 18 tháng 12, chiếc xe bồn do tài xế Sơn Xua điều khiển khi qua cầu Bưng Cóc thuộc địa bàn huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng thì.
Chạm với xe gắn máy do chị Trịnh Thị Tuyết Mai điều khiển cùng chiều phía sau. Vụ tai nạn khiến chị Mai tử vong tại chỗ.
Tại tỉnh Trà Vinh, vào tối ngày 17 tháng 12, sau khi nhậu, Cao Anh Thông điều khiển xe mô tô.
Khi đến đoạn thuộc xã An Trường thì cán ngang qua người ông Trần Văn Thiết đang nằm trên đường nhựa do đã nhậu say.
Tai nạn xảy ra làm ông Thiết tử vong tại chỗ, Thông bị thương nặng được người dân đưa đi cấp cứu.
Vào trưa ngày 18 tháng 12, một vụ va chạm liên hoàn giữa ba xe tải và xe máy xảy ra trên đường tỉnh lộ 10.
Phường Tân Tạo, quận Bình Tân, tp Hcm, khiến một phụ nữ nguy kịch. Vụ tai nạn khiến các phương tiện hư hỏng.
Chiếc xe máy bị cán nát. Công an quận Bình Tân đã đến xử lý, đưa các phương tiện về trụ sở, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản đồng ý với đề xuất của Trung tâm Quản lý và Điều hành Giao thông Đô thị.
Về việc di chuyển nhà chờ xe buýt phục vụ thi công tuyến đường sắt đô thị số 3 Nhổn, ga Hà Nội.
Đối với nhà ga S3, tới đây sẽ di chuyển điểm dừng nhà chờ xe buýt 150 m theo hướng đi Nhổn.
Vị trí lắp đặt mới là nhà thi đấu bóng chuyền Bộ đội Biên phòng. Khu vực nhà ga S6 sẽ di chuyển nhà chờ xe buýt.
Tại số 136 Xuân Thủy về lắp đặt tại vị trí đường rào Đại học Sư phạm Hà Nội, di chuyển 150 m theo hướng về Cầu Giấy.
Đối với các điểm dừng, nhà chờ nằm gần vị trí thi công nhà ga S10, S12, sau khi có phương án phân luồng tổ chức thi công.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội sẽ nghiên cứu phương án điều chỉnh hoạt động của các tuyến buýt và hạ tầng các tuyến buýt.
Theo phương án phân luồng tổ chức giao thông được phê duyệt.
Vào sáng qua ngày 18 tháng 12, Công an thành phố Bắc Giang đã tổ chức tuyên truyền pháp luật an toàn giao thông.
Tại trường trung học cơ sở Lê Quý Đôn.
Tại buổi tuyên truyền, giáo viên và học sinh trường Trung học cơ sở Lê Quý Đôn đã được các cán bộ.
Cảnh sát giao thông công an thành phố Bắc Giang tuyên truyền phổ biến một số kiến thức pháp luật về an toàn giao thông.
Các em học sinh được tuyên truyền trực quan về một số biển báo, biển chỉ dẫn và đèn tín hiệu giao thông.
Đồng thời các em được hướng dẫn cách điều khiển xe an toàn và xử lý các tình huống khi tham gia giao thông trên đường. Thì vỗ tay ạ. Hơn 8.000.
Vậy bí quyết nào giúp cho các cụ ở đây có thể sống lâu như vậy nhỉ? Cũng vẫn lao động, cũng hơn một sào ngô cũng vẫn làm. Vâng, ba vụ ngô. Không nên để tức trong người. Tức giận là nó sẽ bị khối u. Nông nhàn này thì như thế là tập trung văn hóa văn nghệ, thế rồi là rèn luyện buổi sáng, chăn nuôi. Tôi thì không biết làm thơ, không biết đánh bóng, không biết.
Chơi cờ nhưng tham gia tất cả các câu lạc bộ. Thì ra, bí quyết để sống lâu của các cụ ở đây lại đơn giản đến thế, là vẫn lao động tùy vào sức, là luôn lạc quan.
Ngày nào cũng vậy, cứ đến 5 giờ chiều là thôn Từ Đài lại vang lên những tiếng ngâm thơ của các cụ.
Sau một ngày lao động, các cụ lại đến nhà văn hóa thôn.
Cùng nhau ngâm thơ, mạn đàm đôi câu chữ.
Đó chính là cách để các cụ giữ cho tinh thần luôn tươi mới.
Tôi sẽ tham gia 5, 6 hội thôi.
Năm năm sáu hộ.
Dân càng tham gia được bao nhiêu, cái óc của mình nó lại trẻ, nó khỏe ra bấy nhiêu.
Người ta bảo ở già thì phải sống khỏe, sống vui, rèn luyện trí tuệ để thảnh thơi tâm hồn.
Chúng ta thành lập nhiều các cái câu lạc bộ như câu lạc bộ là thơ ca, câu lạc bộ cờ tướng, câu lạc bộ dưỡng sinh.
Hay là câu lạc bộ bóng chuyền hơi.
Chiều nào là các sân của các chi hội là đều cũng chơi là bóng chuyền hơi của các cụ là tham gia.
Và những kinh nghiệm để giúp sống lâu cũng được các cụ đúc kết thành thơ.
Mắt mờ tai điếc vẫn thơ ca.
Dí dỏm đôi câu vài dòng thất.
Góp với sân chơi vui tuổi già.
Để rồi biết bạn, bạn biết ta, nắm chặt tay nhau vui trí tuệ, tay nắm chặt tay bạn thơ ta.
Đến nay, thôn Từ Đài đã có gần 50 cặp đôi được tổ chức đám cưới vàng.
Không phải xa vời gì, không phải nơi non cao, cũng chẳng phải nơi bồng lai tiên cảnh.
Không phải ăn uống cao sang.
Bí quyết sống thọ của người dân.
Thôn Tử Đài đơn giản chỉ là thanh thản trong tâm hồn.
Vâng, và hình ảnh hạnh phúc quây quần của các gia đình những cặp đôi vàng.
Cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những bản tin sau.